Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn của tập đoàn tài chính Clarke, tố cáo bà Nguyễn Thúy Liễu.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn và phân phối Nam Đào International.
Xảy ra tại tp hcm.
Để phục vụ công tác điều tra và xử lý vụ án theo luật hình sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm thông báo tìm người có liên quan.
Yêu cầu người có căn cước lai lịch như sau.
Họ và tên Lưu Anh Minh, sinh ngày 28 tháng 8 năm 1990.
Quê quán Phú Thọ, nơi thường trú, phố Tân Tịnh, phường Tân Dân.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Chứng minh nhân dân số 132024484 cấp ngày 14 tháng 9 năm 2000.
Nơi cấp Công an tỉnh Phú Thọ.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Địa chỉ số 674 đường 3 tháng 2, phường 14.
quận 10 tp hcm để làm rõ các nội dung vụ án.
Khi đến gặp cán bộ thụ lý, đồng chí Võ Trưởng Giang.
theo số điện thoại chín trăm linh bảy một trăm năm mươi chín sáu trăm năm mươi năm
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày ra thông báo.
Cá nhân trên không có mặt để làm việc theo yêu cầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.